Ngày 11 tháng 6, Hải đoàn 11, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 cùng với Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức tuyên truyền pháp luật về biển đảo và tặng cờ Tổ quốc.
Theo đó, 90 áo phao, phao cứu sinh đã được trao tặng cho 90 tàu thuyền của ngư dân đang làm ăn sinh sống trên khu vực Vịnh Hạ Long.
Vận động bà con ngư dân chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về biển đảo, không xâm phạm vùng biển của nước ngoài, không sử dụng các ngư cụ cấm trong khai thác thủy sản.
Hạn chế, tiến tới không xả rác thải nhựa ra biển, tích cực tham gia ngăn ngừa, đấu tranh với các đối tượng có hành vi xâm phạm chủ quyền an ninh quốc gia, buôn lậu, vận chuyển hàng hóa trái phép.
Thực sự mỗi con tàu là một mốc chủ quyền trên biển.